Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy lớn vận chuyển từ Lào về Việt Nam, bắt hai đối tượng, thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mai Văn Dũng sinh năm 1995 và Mai Văn Vịnh sinh năm 1996, đều trú tại xóm Bắc Hồng, xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Thường xuyên cung cấp ma túy cho một số đối tượng trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa và đưa các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Tang vật thu được là 7 gói polyethylene màu xanh và 5 ống hút nhựa bên trong chứa khoảng 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã nhiều lần mua bán trái phép chất ma túy từ Lào về cung cấp cho các đối tượng trên địa bàn các huyện Diễn Châu.
Nghĩa Đàn, Thái Hòa và các tỉnh phía Bắc. Hiện công an huyện Nghĩa Đàn đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.